Thưa quý vị, trong cuối phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã báo cáo giải trình một số vấn đề được đại biểu Quốc hội.
Và đồng bào cử tri quan tâm lưu ý.
Theo Thủ tướng, Chính phủ đang chỉ đạo các cơ quan liên quan phản ứng chính sách kịp thời.
Phối hợp hiệu quả để khắc phục hạn chế yếu kém.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất kinh doanh, tiêu dùng trong mọi tình huống.
Báo cáo trước Quốc hội về công tác điều hành giá và đảm bảo nguồn cung xăng dầu.
Thủ tướng cho biết, chính phủ đã chủ động kịp thời giảm thuế nhập khẩu xăng dầu theo thẩm quyền.
Và đề xuất Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét điều chỉnh giảm thuế bảo vệ môi trường hai lần.
Đối với xăng dầu để giảm giá hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Chủ động chỉ đạo quyết liệt sản xuất của hai nhà máy lọc hóa dầu trong nước.
Đang vận hành ở công suất tối đa, đáp ứng khoảng từ 70 đến 80% nhu cầu.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, do giá và nguồn cung xăng dầu tiếp tục biến động nhanh.
Chu kỳ ngắn, khó dự báo, chi phí đầu vào tăng.
Trong khi đó, các cơ quan chức năng chậm điều chỉnh định mức chi phí sử dụng quỹ bình ổn giá.
Chưa thật sự hiệu quả, dẫn đến hoạt động kinh doanh khó khăn, gây thiếu nguồn cung tại một số địa phương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, chính phủ đang chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Phản ứng chính sách kịp thời, phối hợp hiệu quả để khắc phục bằng được hạn chế yếu kém nêu trên.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong mọi tình huống.
Chính phủ khẩn trương rà soát, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Đảm bảo tính chủ động, linh hoạt, hiệu quả trong quản lý hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, tăng cường phòng chống buôn lậu.
Đầu cơ xăng dầu và công tác giám sát, kiểm tra, xác định trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Để xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.
Nghiên cứu thực hiện nâng tổng mức dự trữ quốc gia và tăng cường năng lực sản xuất trong nước.